Tác động đến sinh hoạt đời sống con người. Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích mang lại.
Chúng cũng tiềm ẩn nhiều hạn chế, nhất là vấn đề ô nhiễm môi trường.
Vấn đề nguy hại cho sức khỏe con người.
Để góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường, hạn chế dùng túi ni lông.
Mới đây, tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp, mô hình xách giỏ ra chợ đã được triển khai.
Tuy mới được thành lập, nhưng mô hình được sự đón nhận nồng nhiệt của nhiều chị em.
Nhất là chị em ở nông thôn.
Chị Đặng Thị Lẹ, xã Long Hậu, sau mỗi buổi đi chợ.
Thay vì trước đây chị sẽ mang về hàng chục túi ni lông để đựng cá, rau củ các loại.
Nhưng sáng nay, với việc chị xách giỏ đi chợ, mua sắm và đựng trực tiếp vào giỏ.
Đã làm giảm bớt nhiều lượng rác thải của gia đình chị.
Trong đó lượng rác thải túi ni lông giảm đáng kể.
Cái thực hiện của mình đi chợ thì mang giỏ xách.
Để đồ vô.
Ăn cái nào tại chỗ chỗ tiệm được thì mình ăn chỗ đó.
Còn nếu như mình ấy thì mình đem cái gầu mên theo mình để mình đựng.
Tại vì bọc thì nó đồ nóng nó sẽ gây ung thư cho sức khỏe của mình.
Còn đây là hình ảnh đang trở nên quen thuộc tại vùng quê Quýt Hồng Lai Vung.
Các chị em ngoài sách giỏ đi chợ.
Họ còn ý thức mang những cặp lồng hộp nhựa tái sử dụng để mua.

Ban đầu có một người tiên phong.
Rồi hai ba người cùng thực hiện.
Giờ đây lan tỏa cả khu chợ.
Cũng như môi trường hiện giờ là nó bị ô nhiễm môi trường.
Cho nên tôi mua hủ tiếu tôi phải đem cà mên theo.
Khỏi cần xài bọc ni lông nữa.
Để giữ gìn sức khỏe cho mình luôn.
Hồi trước tới giờ tôi bán ở đây á là.
Bọc ni lông mà từ hôm mà tuyên truyền lại á là người ta hạn chế không dùng bọc ni lông.
Rồi sau này có người ta có mua đem về thì bằng cái cầu mên.
Ăn tại chỗ thì ăn bằng tô.
Hạn chế dữ lắm luôn.
Thì cái so sánh với môi trường là hạn chế.
Tại người dân chỗ tôi bán là thấy hạn chế nhiều lắm.
Người ta không có xài cái bọc ni lông nữa.
Đi đầu trong việc nói không với rác thải nhựa.
Cũng như sáng tạo ra mô hình sách giỏ ra chợ.
Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Long Hậu thấy rõ.
Đây là việc làm vô cùng thiết thực.
Điều quan trọng là đã giúp ý thức mỗi người dân được nâng lên.
Góp phần tác động tích cực đến cộng đồng dân cư.
Trong chung tay bảo vệ môi trường.
Bảo vệ sức khỏe.
Thực hiện tốt nếp sống.
Xanh, sạch, đẹp, văn minh.
Lúc đó tôi một ngày là tôi tính mấy kilo bột một ngày tôi bán.
Nhưng mà tới tuần sau lúc cô bé Hai nói là bắt đầu bán dần.
Biết 5-7 ngày mới được kg.
Cái từ từ cái.
Xách giỏ người nào cũng xách giỏ hết trơn.
Rất đẹp luôn, bây giờ đi ra chợ tôi là.
Hồi sách vỏ sạch lắm.
Dễ thương lắm.
Nói chung thì đối với cái mô hình này là.
Đối với hội phụ nữ là phải tiếp tục làm và làm hoài, làm mãi mãi.
Bởi vì hiện tại bây giờ là mình chưa có đi sâu.
Đi sát vào đời sống của từng người dân.
Cho nên vẫn còn đâu đó những chị phụ nữ chưa biết được cái hình thức.
Để mà hạn chế cái sử dụng.
Túi ni lông hoặc là cái ý thức để bảo vệ môi trường.
Cho nên là qua cái mô hình này khi mà hiệu quả rồi.
Sẽ nhân rộng đến toàn xã.
Ở những nơi nào mà dân cư đông nhất.
Mình dễ tập hợp nhất thì mình sẽ làm trước.